Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã phối hợp với Bệnh viện Bạch Mai tổ chức họp báo về cấp cứu thành công sản phụ hôn mê sau ngừng tuần hoàn.
Rối loạn đông máu nặng, suy đa tạng đã phẫu thuật lấy thai nghi do tắc mạch ối.
Theo đó, người bệnh là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1970, trú tại xã Xuân Ái, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, sinh con lần 3.
Ngày 25 tháng 7, người bệnh có dấu hiệu vỡ ối tự lên bàn đẻ, sau đó đột nhiên không tự thở, huyết áp không đo được.
Kiếp trực đã cấp cứu ngừng tim tuần hoàn, mổ giải phóng thai nhi.
Đến 21 giờ cùng ngày, kíp hỗ trợ của Bệnh viện Bạch Mai đã về kịp thời, hội chẩn, đưa ra các phác đồ điều trị kịp thời.
Đến nay người bệnh đã tỉnh táo, giao tiếp tốt, ăn được cháo, huyết áp ổn định, không sốt.
Các bác sĩ đã có phác đồ cấp cứu tích cực, vừa truyền máu liên tục kết hợp lọc máu chống suy thận, chống mất não do ngừng tuần hoàn máu.
Đây là thành quả của việc hợp tác toàn diện, chuyển giao kỹ thuật, hỗ trợ tuyến dưới cho địa phương giữa Bệnh viện Bạch Mai và tỉnh Yên Bái được ký kết trong những năm qua.